Bộ Y tế đã có thông báo chính thức giải thích thắc mắc của đông đảo người dân.
Vì sao ông Park Hang Seo, huấn luyện viên trưởng đội tuyển bóng đá quốc gia?
Từ Hàn Quốc vào Việt Nam ngày 23 tháng 2 mà không bị cách ly.
Theo đó, Bộ Y tế cho biết đã kiểm tra thông tin từ Trung tâm Kiểm soát Dịch bệnh Hà Nội.
Trung tâm đã điều tra tiền sử dịch tễ của ông Park và vợ là bà Choi Sang-a.
Năm ngày trước khi nhập cảnh vào Việt Nam.
Ông Park và vợ ở Seoul không có mặt tại vùng dịch.
Vợ chồng ông Park cũng đã được kiểm tra tình trạng sức khỏe tại sân bay quốc tế Nội Bài.
Và được kết luận là tình trạng hiện tại khỏe mạnh.
Do tính chất công việc của huấn luyện viên Park, ông và vợ được nhập cảnh.
Nhưng phải chịu sự giám sát chặt chẽ về y tế của ngành y tế Hà Nội.